Chiều ngày 11 tháng 10 tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp 40 cựu giáo viên kiều bào tại Thái Lan về thăm quê hương.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao tình cảm của người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó có cộng đồng người Việt tại Thái Lan với những nỗ lực bảo tồn văn hóa Việt, giữ gìn tiếng mẹ đẻ trên đất Thái.
Đảng và Nhà nước luôn trân trọng những đóng góp tích cực của kiều bào Việt Nam tại Thái Lan trong việc quảng bá văn hóa Việt Nam.
Cũng như những đóng góp thiết thực cho tình hữu nghị, quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Phó Chủ tịch nước mong muốn các cựu giáo viên kiều bào Việt Nam ở Thái Lan tiếp tục hướng về đất nước.
Giáo dục cho các thế hệ con cháu duy trì bản sắc văn hóa Việt, tiếng Việt, truyền thống yêu nước.
Và quảng bá hình ảnh đất nước, con người, văn hóa Việt Nam trên đất Thái.
Báo cáo với Phó Chủ tịch nước, đại diện đoàn cựu giáo viên kiều bào Thái Lan cho biết.
Cộng đồng người Việt trên đất Thái luôn hướng về đất nước, đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ và dựng xây nước nhà.
Việc duy trì dạy tiếng Việt của các cựu giáo viên kiều bào đã giúp cho nhiều con em người Việt trên đất Thái biết đọc, biết viết bằng tiếng Việt.